Phát hiện Minh là người có mâu thuẫn với mình vào năm 2013, Ca Phong rủ hai bị cáo còn lại đánh trả thù.
Các đối tượng đã đi xe máy bám theo nhóm của anh Minh đến công viên Di Linh.
Khi xác định được vị trí nhóm anh Minh ngồi chơi, các đối tượng đi lấy ba cây tuyếp sắt.
Trên đường quay lại công viên thì Ca Quan bị ngã xe, còn Ca Phong và Ca Lượng cầm tuyếp sắt đánh nhiều cái vào đầu anh Nguyễn Duy Nhật Tân.
Làm nạn nhân chấn thương sọ não dẫn đến tử vong sau đó.
Xét thấy hành vi phạm tội của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, nguy hiểm cho xã hội.
Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt bị cáo Ca Phong 16 năm tù giam, bị cáo Ca Lượng 15 năm tù giam.
Bị cáo Cawan 5 năm tù giam, đồng thời phải bồi thường hơn 160 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Không chỉ tại Lâm Đồng, hiện nay nạn hành xử kiểu côn đồ đã và đang diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương.
Dẫn đến những vụ việc đáng tiếc, thậm chí những vụ án mạng đau lòng đã xảy ra.
Bình Định, một vụ án mạng như thế với 18 bị cáo cũng vừa được đưa ra xét xử lưu động.
Lại là một lời cảnh báo về tình trạng hành xử côn đồ từ những xích mích nhỏ.
Phiên xét xử vụ án giết người và gây rối trật tự công cộng đã thu hút hàng nghìn người dân tập trung.
Về trung tâm huyện miền núi Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Vụ việc thu hút sự quan tâm của dư luận như vậy bởi tính chất côn đồ, manh động.
Trong lứa tuổi thanh thiếu niên dường như đã đến mức báo động.
Thực tình là em thấy sao nó tự nhiên nó hoảng sợ.
Dù đấy cũng như là rượu chè mà ra thôi chứ gì đâu anh.
Như là gây gổ rồi đua xe, kéo xe rồi này kia khác nọ vậy.
Rồi nó mới xảy ra những là mâu thuẫn.
Một cái tình trạng mà đánh nhau băng nhóm như thế này rất là phức tạp.
Do đó hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Định, Viện kiểm sát tỉnh phối hợp với phiên tòa lưu động.
Tôi thấy là hết sức có ý nghĩa.
Ngoài cái sự tuyên truyền giáo dục pháp luật và cũng để cho người dân Hoài Ân là thỏa mãn.
Để thấy được tội ác phải được nghiêm trị.
Đồng thời cũng ngăn chặn, phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm trong thời gian đến.
Theo cáo trạng, nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên.
Khi đang ngồi nhậu trong một quán ốc tại thị trấn Tăng Bạt Hổ, huyện Hoài Ân.
Cách nơi tổ chức phiên tòa này chừng một cây số.
Chỉ vì cho rằng bị nhìn đều, hai đối tượng Nguyễn Phúc Nguyên và Hồ Ngọc Vương lao vào đánh nhau.
Song được chủ quán can ngăn kịp thời.
Sự việc không đơn giản chỉ dừng lại ở đó.
Ngay sau khi rời quán nhậu, Nguyễn Phúc Nguyên và Hồ Ngọc Vương lập tức kêu gọi đồng bọn là những thanh thiếu niên mới lớn khác.
Mang theo hung khí đi tìm đánh đối thủ để trả thù.
Trong đêm ngày 29 tháng 8 năm 2015, băng nhóm với khoảng 40 đối tượng đã nhiều lần hỗn chiến trên đường.
Với gậy, mã tấu, gạch đá khiến người dân hoang mang, lo sợ bị vạ lây.
Đến khoảng 24 giờ cùng ngày, trong một lần giáp lá cà.
Đối tượng Tạ Công Trí dùng rựa chém một nhát khiến Phan Hoài Khương tử vong tại chỗ.
Bị cáo muốn gửi lời xin lỗi tới gia đình bị hại, mong gia đình bị hại sớm vượt qua đau buồn.
Và còn bản thân bị cáo thì những ngày tạm giam tạm giữ trại tạm giam công an tỉnh Bình Định.
Thì bị cáo nhận thức được rằng là hành vi bị cáo là sai, là vi phạm pháp luật.
Áp dụng điểm C và N khoản 1 điều 93, điểm BP khoản 1 điều 46 và điều 34 của Bộ luật Hình sự.
Xử phạt bị cáo Tạ Công Trí tù chung thân. Xử phạt bị cáo Nguyễn Phúc Nguyên 18 năm tù.
Trong vụ án này, ngoài đối tượng Tạ Công Trí nhận lãnh án chung thân.
Tám đối tượng khác bị xử từ 12 đến 18 năm tù về tội giết người.
Chín đối tượng khác bị xử từ 9 tháng đến 12 tháng tù giam về tội gây rối trật tự công cộng.
Tổng cộng hình phạt hơn 100 năm tù.
Bản án nghiêm khắc đã được tuyên là lời cảnh tỉnh cho những thanh thiếu niên.
Biết kiềm chế trước những xích mích nhỏ nhặt.
Có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Mặc dù vừa ra tù nhưng đối tượng Nguyễn Văn Trường, 21.
Tuổi, trú ở phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Lại tiếp tục đi cướp tài sản của người đi đường.
Biết khu vực đường liên xã tại thôn Bằng Sở, xã Ninh Sở, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Vắng người qua lại. Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 8.
Nguyễn Văn Trường đã chuẩn bị sẵn một kéo sắt đi xe máy để cướp tài sản.
Khi phát hiện một phụ nữ đang đi xe máy cùng chiều, Nguyễn Văn Trường liền chặn đầu xe.
Dùng kéo đe dọa khống chế rồi cướp hơn 11 triệu đồng cùng chiếc điện thoại iPhone của nạn nhân.
Sau một thời gian ngắn rà soát địa bàn, công an huyện Thường Tín đã xác định được.
Nguyễn Văn Trường là hung thủ gây án và đã tổ chức vận động đối tượng ra đầu thú.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền gây nhức nhối trong quần chúng nhân dân.
Tại thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bố trí lực lượng.
Ập vào khu đất trống tại ấp Tân Tạo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi khi các con bạc đang tổ chức đá gà.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang 11 đối tượng, tang vật thu giữ là ba con gà đá.
Sáu cặp cựa gà bằng kim loại, gần 20 triệu đồng và nhiều tăng vật khác liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an điều tra xử lý.
Tại Sóc Trăng, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức số đề cũng vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Qua truy xét tại số nhà 22 trên 10 đường Nguyễn Đình Chiểu, khóm 2 phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng Trang Thị Thùy Dung, trú tại Phú Mỹ, huyện Mỹ Tứ.
và lâm hoa chú tại phường bốn thành phố sóc trăng
Tại phường 4 thành phố Sóc Trăng đang có hành vi mua bán số đề.
Lực lượng công an đã thu giữ tang vật gồm số tiền trên 500.000 đồng, 8 phơi đề.
Một điện thoại di động cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Từ đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay, do tác động của rãnh ngáp thấp bị nén bởi khối không khí mát từ phía Bắc.
Nên tại Bắc Bộ đã có mưa trên diện rộng, có nơi đã xảy ra lượng mưa lớn.
Còn tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, vào ngày mai trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rải rác.
Sang ngày 30 và ngày 31, trời sẽ có mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ dao động từ 22 đến 33 độ.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ và ngày mai khi rãnh áp thấp suy yếu thì vùng mưa sẽ thu hẹp hơn.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực này dao động từ 30 đến 34 độ.
Sau đó từ ngày 30, khi giải mây rông suy yếu hẳn thì tại đây mưa cũng sẽ giảm hẳn.
Và ban ngày trời sẽ chuyển nắng nhiều hơn, nhưng nhiệt độ có xu hướng tăng tuyến tính mỗi ngày.
Sang ngày 31, một số nơi thuộc đồng bằng và Trung Du có thể xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ ban trưa xấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Với các tỉnh ở khu vực Trung Bộ, trong ngày hôm nay và ngày mai, mưa dông có khả năng xảy ra các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Nghệ An.
do có mưa trời sẽ chuyển nắng nhiều hơn nhưng nhiệt độ có xu hướng tăng tuyến tính mỗi ngày
Sau đó từ ngày 30, khi giải mây rông suy yếu dần thì nền nhiệt độ có xu hướng tăng lên.
Nắng nóng cục bộ có khả năng sẽ xuất hiện trở lại tại khu vực này và tập trung chính tại các tỉnh ở vùng núi phía Tây với nhiệt độ cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi.
ngày nắng chiều tối và ngày mai sẽ trở lại
Có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 32 đến 35 độ.
Còn về đêm, nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn dao động từ 25 đến 27 độ.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên, từ ngày 29 đến ngày 31, mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 28 đến 31 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống, chỉ còn dao động từ 21 đến 23 độ.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ, trong những ngày tới, do tác động của gió Tây Nam nên thời tiết chủ đạo sẽ là ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác, nên nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ với nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, trời khá oi nóng vào thời điểm ban trưa, với nhiệt độ cao nhất có thể vượt ngưỡng 34 độ.
Bản tin.
113 online cập nhật đến đây là kết thúc. Mời quý vị và các bạn theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.